Chính phủ vừa thông qua dự thảo nghị quyết của Quốc hội về tổ chức chính quyền đô thị tại Thành phố Hồ Chí Minh đưa vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2000.
Chính phủ giao Bộ Nội vụ tiếp thu ý kiến các thành viên chính phủ, hoàn thiện dự thảo nghị quyết, phối hợp với Bộ Tư pháp báo cáo Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét quyết định việc bổ sung dự thảo nghị quyết vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2020.
Việc xây dựng đề án tổ chức mô hình chính quyền đô thị tại tp hcm nhằm giải quyết các vấn đề lớn của đô thị đặc biệt.
Phát huy tốt nhất vai trò, vị trí của thành phố đối với vùng và cả nước, đáp ứng yêu cầu phát triển nhanh và bền vững trong thời gian tới.
Đồng thời đóng góp kinh nghiệm thực tiễn cho quá trình đổi mới, nâng cao hiệu lực, hiệu quả của chính quyền đô thị.